Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở vào khoảng 21 hai mươi bốn độ vĩ Bắc.
Kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến 5.000 m.
Nên trong ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng ở vùng trũng.
Thời gian mưa tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng.
Sau đó ban ngày mưa giảm, trời vẫn có nắng nhiều.
Nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức là 32 cho đến 35 độ.
Sau đó, trong ngày 31 tháng 7 và ngày 1 tháng 8.
Mưa rứt và nhiệt độ cao nhất sẽ tăng thêm từ 1 cho đến 2 độ.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Trong đó mưa rông sẽ tập trung trong ngày mai.
Vùng núi cục bộ có một số nơi như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai.
Có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng ở vùng trũng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ngưỡng là 34 cho đến 37 độ.
Có nơi thuộc vùng núi phía Tây như Con Cuông, Quỳnh Lưu thuộc Nghệ An.
Nhiệt độ có thể đạt ngưỡng là 39 cho tới 40 độ.
Độ ẩm ban trưa giảm thấp từ 40 đến 50%.
Nên sẽ càng tăng thêm cảm giác khô nóng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Sẽ có nắng nóng gai gắt ở phần phía bắc của khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất là 36 cho đến 38 độ.
Có nơi cao hơn.
Phần phía nam của khu vực nắng nóng sẽ dịu hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên khu vực này tiếp tục có mưa rông rải rác vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là 28 cho đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Lưu ý ngày 30, mưa rông có thể tăng hơn về diện và lượng.
Trong mưa rông đề phòng tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối.
nhà độ ban trưa là khoảng ba mươi cho đến ba mươi ba độ
có nơi cao hơn